Tỉnh lộ 328 đến địa phận ấp 3 xã Bầu Lâm thì xe bị mất lái, lao sang trái, tông thẳng vào xe máy do chị Bùi Thị Chi, 16 tuổi điều khiển, phía sau chở Đinh Hoàng Tuyết Nhi, 16 tuổi và xe máy do Lý Đình Đông, 21 tuổi điều khiển, phía sau chở Lý Thị Lan Anh, 17 tuổi đi hướng ngược lại.
Hậu quả làm em Đinh Hoàng Tuyết Nhi tử vong, ba người đi trên hai xe máy và ông Phạm Văn Sĩ bị thương.